Yết Kiêu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, đội quản lý thị trường số 26 phối hợp cùng với các lực lượng liên quan đã phát hiện hàng chục thùng thuốc lá ngoại nhập lậu. Lực lượng chức năng thu giữ hơn 15.000 bao thuốc lá, chủ yếu là thuốc lá 3 số 5 do nước ngoài sản xuất. Tại thời điểm kiểm tra không xác định được chủ lô hàng là ai.
Hiện tại toàn bộ số hàng đã bị niêm phong và khởi tố hình sự theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa vừa bất ngờ kiểm tra và phát hiện một cơ sở sản xuất nước lọc đóng bình giả.
Tại thôn Xuân Lạc 1, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở sản xuất là bà Tô Thị Kim Hương.
Trú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang, không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ nhiều tem bình nước có dấu hiệu làm giả cùng với hàng chục bình nước các loại.
Qua đấu tranh, bà Hương khai nhận đã sử dụng nước máy thông qua bình lọc sơ sài rồi bơm trực tiếp vào các bình.
Sau đó dán tem giả đặt mua ở tp hcm và mang đi tiêu thụ tại các tiệm tạp hóa lân cận.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.